Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp xúc cử tri tại xã Đông Hiệp, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã ghi nhận những ý kiến kiến nghị của cử tri.
Đại diện đại biểu Quốc hội thông báo đến cử tri nội dung chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, có hơn 10 ý kiến của cử tri quan tâm nhất đến các vấn đề như tình trạng tiêu cực, tham nhũng lớn hiện nay xảy ra còn nhiều.
Nhân dân mong muốn Đảng và Nhà nước quyết liệt hơn nữa trong công tác phòng chống tham nhũng và sau khi có hình thức xử lý phải công bố rộng rãi cho nhân dân được biết.
Mặt khác, vấn đề về an toàn thực phẩm và thuốc y tế vẫn còn tràn lan trên thị trường, làm cho đại bộ phận người dân không an tâm trong cuộc sống.
Về vấn đề giáo dục và đào tạo, cử tri đề xuất cần quan tâm định hướng hơn nữa về công tác tuyển sinh các bậc học, ngành học cho hợp lý.
Ở các cấp học như trung cấp, cao đẳng, đại học.
Tránh tình trạng như hiện nay, con em học xong chương trình đại học rất nhiều mà chưa tìm được việc làm.
Về lĩnh vực sản xuất nông nghiệp, một số bộ phận nông dân hiện nay còn tình trạng tự chuyển đổi cây trồng, vật nuôi.
Nên dẫn đến giá cả một số mặt hàng nông sản còn rất bấp bênh, chưa có tính định hướng chiến lược lâu dài.
Gần đây trên địa bàn xã được đầu tư một số công trình giao thông nông thôn nhưng còn kém chất lượng, chưa đạt chuẩn thiết kế.
Làm ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp trên địa bàn, nhất là thời điểm hạn mặn như hiện nay.
Đại diện ngành chức năng và chính quyền địa phương tiếp thu, ghi nhận những ý kiến phản ánh, kiến nghị của các cử tri.
Đến các cơ quan tổ chức có thẩm quyền giải quyết theo quy định của pháp luật.